Sau vụ việc học sinh đến sớm thế nhưng phải đứng ngoài trời nắng để được chờ vào lớp.
Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Hải Phòng đã ban hành công văn về việc mở cổng trường cho học sinh đến sớm.
Có chỗ chờ cho các em, đồng thời ra soát các trường đạt đủ tiêu chuẩn dạy hai buổi một ngày và học bán trú.
Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố Hải Phòng yêu cầu trưởng phòng giáo dục và đào tạo các quận, huyện khẩn trương chỉ đạo hiệu trưởng các trường tiểu học.
Nghiêm túc thực hiện một số nội dung như không được khóa cổng trường trong thời gian học sinh bán trú nghỉ trưa để học sinh không bán trú đi học sớm được vào trường.
Bố trí khu vực chờ đến giờ học buổi chiều cho học sinh không bán trú, bảo đảm không ảnh hưởng đến việc nghỉ ngơi, sinh hoạt của học sinh bán trú.
Sở Giáo dục và Đào tạo đề nghị Ủy ban nhân dân các quận huyện chỉ đạo phòng giáo dục và đào tạo trực thuộc phối hợp với các đơn vị chức năng kiểm tra.
Rà soát điều kiện cơ sở vật chất tại các nhà trường, đặc biệt là trường có tổ chức học 2 buổi một ngày và học bán trú về hệ thống điện, nước, máy điều hòa, quạt mát, an toàn vệ sinh thực phẩm.
Đối với các nhà trường không bảo đảm những điều kiện trên, đề nghị cho dừng việc tổ chức học hai buổi một ngày và học bán trú.